Trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương năm nay.
Cả nước xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông.
Kiểm tra xử lý 11.783 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó 709 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an chiều qua cho biết.
Trong ngày hôm qua mùng 10 tháng.
Tức ngày mười tháng 3 âm lịch.
Ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Toàn quốc xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
làm 10 người tử vong.
mười bảy người bị thương
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của các địa phương.
Đã kiểm tra, xử lý 4.738 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tạm giữ 18 xe ô tô.

Tước 403 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó 368 trường hợp vi phạm nồng độ cồn bị xử lý.
1.109 trường hợp vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Như vậy, trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương 2024.
Cả nước xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông.
Khiến 21 người tử vong.
Và 31 người bị thương.
Sáng qua, một nhóm công nhân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Xuống Bà Rịa Vũng Tàu du lịch tắm biển.
Dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Thì bốn người bị sóng đánh trôi xuống biển.
May mắn, ba người đã được một đồng chí trung úy công an kịp thời cứu sống.
Theo thông tin ban đầu.
Khoảng 8 giờ sáng ngày 10 tháng 4.
Nhóm du khách hơn 10 người từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến bãi biển Phước Tỉnh, xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền tắm biển.
Do mải tắm biển và vui chơi.
Nhóm du khách không để ý thủy triều dâng cao.
Khiến bốn du khách bị sóng cuốn ra xa bờ.
Nghe tiếng chi hô của những người xung quanh.
Lực lượng cứu hộ trong đó có Trung úy Thái Ngô Hiếu.
Cán bộ đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Trảng Bom.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai.
Khi ấy cũng đang tắm biển tại đây.
đã lao xuống cứu được ba người đưa vào bờ.
Và nhanh chóng thực hiện các động tác hô hấp nhân tạo.
Ép ngực để đẩy nước ra ngoài.
Rồi đưa đến bệnh viện Bà Rịa cấp cứu.
Người còn lại bị sóng cuốn ra xa.
Sau hơn 3 giờ triển khai công tác tìm kiếm.
Lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể nữ du khách còn lại.
Trưa cùng ngày, tại khu vực tổ.
10, phường Quang Triều, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe tải.
Khiến một tài xế bị thương và mắc kẹt trong xe.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã nhanh chóng huy động lực lượng, phương tiện tới hiện trường.
Tại hiện trường, nạn nhân bị kẹt trong cabin xe.
với tình trạng gãy chân phải và một số chấn thương vùng mặt.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng triển khai đội hình.
Phá cắt cửa và kích cabin xe tránh chèn ép vào nạn nhân.
Đồng thời động viên trấn an nạn nhân đang trong tình trạng đau đớn, hoảng loạn.
Sau khoảng 6 phút, nạn nhân đã được cứu khỏi khu vực mắc kẹt.
và được đưa đi cấp cứu.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Gia Mập.
Đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra.
Làm rõ cái chết của bà Lê Thị Trà, 46 tuổi.
Trú tại thôn 5, xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập.
Nạn nhân được xác định tử vong sau khi xô xát với chồng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 19 h tối ngày 8 tháng 4.
Sau khi đi nhậu về, ông Phạm Chí Hoạt, 49 tuổi, chồng bà Trà.
Xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau với vợ.
Trong lúc giằng co, ông Hoạt dùng tay tát và đấm nhiều lần vào mặt bà Trà.
Sau khi cự cãi xong, ông Hoạt tiếp tục bỏ đi nhậu tiếp.
Đến khoảng 22 giờ khuya cùng ngày, ông Hoạt về nhà.
Thì phát hiện bà Trà bị nôn nên sang phòng khác ngủ với con.
Đến 5 giờ sáng ngày hôm sau mùng 9 tháng 4.
Ông Hòa tỉnh dậy sang phòng vợ kiểm tra.
Thì phát hiện người vợ đã tử vong từ lúc nào không biết.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thời gian gần đây, tình hình tội phạm giết người, cướp tài sản.
Do các đối tượng là người dưới 18 tuổi thực hiện.
Từng lúc từng nơi còn diễn biến phức tạp.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống.
Cự cãi nhau qua mạng xã hội hay muốn có tiền ăn chơi.
Các đối tượng rất manh động đã ra tay sát hại nạn nhân.
Để lại những hậu quả đau lòng.
Không chỉ cho bản thân, gia đình mà còn cả xã hội.
Những vụ việc gần đây là hồi chuông cảnh báo về tình hình trên.
Phản ánh tại địa bàn tỉnh Cà Mau.
Vào tối ngày 9 tháng 3, tại ấp Hoàng Lân.
Xã Tân Hưng Đông, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Xảy ra một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Chỉ vì mâu thuẫn trong lúc nhậu.
Nhóm của Trương Nhật Linh sinh năm 2002.
Và Thái Trung Lĩnh, 15 tuổi.
Cùng một số đối tượng khác.
nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau với một nhóm thanh niên khác.
Hậu quả, hai nam thanh niên sinh năm 1998.
Và 1999 bị đâm chết tại chỗ.
Còn tại huyện Đầm Rơi.
Cũng đã xảy ra một vụ án nghiêm trọng.
Trên địa bàn ấp Cái Ngay, xã Thanh Tùng.
Do là hàng xóm thường xuyên đến nhà chơi.
Tối ngày 24 tháng 2.
Biết ông Phuông ở nhà một mình.
Nam thanh niên 17 tuổi.
Đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Trong lúc thực hiện hành vi.
Thì bị ông Phuông phát hiện.
Đối tượng đã dùng cây đập nhiều nhát vào đầu gia chủ.
làm nạn nhân tử vong.
Sau đó lấy đi số tiền gần 12 triệu đồng.
Rồi đem về nhà cất giấu.
Do là ảnh hưởng của cái môi trường không gian mạng.
Thông qua cái Facebook.
Cái nữa là do ảnh hưởng của môi trường.
Chính cái là môi trường của gia đình.
Gia đình ly hôn.
Không.
Rồi cha mẹ.
Làm ăn xa.
Hoặc bạo lực gia đình dẫn đến đó.
Do tác động của việc mà giáo dục.
Quản lý của gia đình.
Của đối tượng.
Thứ hai nữa là đối tượng.
Chủ yếu thích là sống.
Hưởng thụ, lười lao động.
Dẫn đến sự việc trên.
Cũng liên quan đến người dưới 18 tuổi.
Nhưng lần này.
Chỉ vì mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Một đối tượng mới 15 tuổi.
Đã đặt mua trên mạng một cây dao.
Sau đó hẹn gặp và dùng dao chém.
Nam thanh niên 16 tuổi.
Khiến nạn nhân tử vong.
Qua các vụ việc trên.
Có điểm chung giữa các đối tượng phạm tội.
Là thiếu sự quản lý giáo dục của gia đình.
Chỉ trong phút nóng giận.
Thiếu kiểm chế.
Là ra tay gây nên hậu quả nghiêm trọng.
Mẹ con đi làm.
Mới cái mùa dịch này nè.
Em sợ con em chảnh nhiễm bệnh.
Mới đưa về đây một tháng.
Em cách ly xong.
Cái em để con em ở nhà.
Em đợi cho nó chích xong.
Rồi em mới đem lên.
Mới chích có một mũi à.
Em lên trển em làm.
Em chưa có lãnh lương được nữa.
Rồi con em ở nhà.
Em cũng không biết làm sao luôn nữa.
Phối hợp với chính quyền địa phương.
Cùng với gia đình.
Về phổ biến giáo dục pháp luật.
Thứ hai nữa là.
Cũng phải chủ động.
Nắm bắt những tâm tư.
Những nguyện vọng của con em.
Những mâu thuẫn ở đó.
Để phối hợp với chính quyền địa phương.
Để ngăn chặn.
Xảy ra sự việc đáng tiếc.
Có thể nhận thấy rằng.
Để phòng ngừa phát sinh.
Tình trạng thanh thiếu niên.
Chỉ vì mâu thuẫn nhất thời.
Mà thực hiện hành vi phạm tội nguy hiểm.
Rất cần sự quan tâm.
Giáo dục đồng bộ.
Từ gia đình.
Đến chính quyền.
Đặc biệt gia đình.
Đóng vai trò then chốt.
Trong việc phát hiện.
Và ngăn chặn.
Các sự việc mâu thuẫn.
Ngay từ ban đầu.
Phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tạm giữ hình sự.
Lấy lời khai nhóm 7 đối tượng.
Gồm Lê Thị Dư, 72 tuổi.
Nguyễn Quốc Thái, 28 tuổi.
Quê Bạc Liêu.
Lê Hoàng Khanh, 42 tuổi.
Quê Vĩnh Long.
Trần Minh Trung, 37 tuổi.
Quê Ninh Thuận.
Bùi Thị Thảo, 26 tuổi.
Là vợ của Khanh.
Lê Thị Hồng, 35 tuổi.
Và Đào Thị Dụng, 50 tuổi.
Quê Ninh Thuận.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Lê Thị Hồng và Lê Thị Dư.
Cùng làm giúp việc.
Tại một căn biệt thự.
Cho một gia đình.
Do thiếu tiền tiêu xài.
Nên hai đối tượng.
Đã bàn với Bùi Thị Thảo.
Lên kế hoạch chiếm đoạt tiền của chủ nhà.
Thảo sau đó rủ Nguyễn Quốc Thái.
Lê Hoàng Khanh và Trần Minh Trung.
Cùng tham gia.
Cả nhóm chuẩn bị dao, búa, dây.
Rồi phân công nhiệm vụ.
Để chờ thời cơ ra tay.
Còn Hồng, Dư.
Có vai trò cung cấp thông tin về chủ nhà.
giờ giấc và nơi cất giấu tiền.
Tối ngày 9 tháng 4.
Khi gia chủ ra ngoài.
Chỉ còn lại bé trai 14 tuổi.
Cùng với hai người giúp việc trên.
Thái, Trung, Khanh và Thảo.
Chạy xe máy tới căn biệt thự trên.
Giả vờ giao hàng.
Rồi sau đó xông vào nhà.
Chói Dư, Hồng cùng bé trai.
Để uy hiếp nạn nhân.
Ép mở khóa cửa phòng khách.
Tại đây nhóm tội phạm lục tủ.
Lấy đi hơn 2 tỷ đồng.
Gồm tiền mặt và ngoại tệ.
Rồi rời đi.
Giả soát hình ảnh camera an ninh.
Quay lại cho thấy.
Dư, Hồng cũng bị trói.
Nhưng không tỏ ra hoảng sợ.
Chính vì vậy, vào cuộc điều tra.
Ba giờ đồng hồ sau.
Cả nhóm bị trinh sát.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm.
Phối hợp với công an quận 5.
Bắt giữ tại một nhà trọ.
Ở quận Bình Tân.
Khám xét nơi ở của các nghi phạm.
Cảnh sát thu giữ bao tải.
Chứa nhiều tiền mặt.
Cùng ngoại tệ.
Trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Với hành vi trộm cắp tài sản.
Mạc Văn Nhu sinh năm 1988.
Chú phường Pháo Đài.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Rạch Giá.
Tỉnh Kiên Giang tạm giữ hình sự.
Để điều tra xử lý.
Tại cơ quan công an.
Nhu khai nhận.
Bản thân có 6 tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản.
Vừa mới ra tù.
Do lười biếng lao động.
Lại nghiện ma túy.
Để có tiền tiêu xài.
Và mua ma túy đá sử dụng.
Nhu tiếp tục nảy sinh ý định.
Trộm cắp tài sản.
Theo đó, vào khoảng 2 giờ 30 phút.
Ngày mười tháng 4.
Nhu mang dụng cụ.
Đến một ngã tư.
Thuộc phường Vĩnh Bảo.
Trèo lên cột điện.
Trong lúc Nhu đang cắt được khoảng 10 mét dây điện.
Dùng để điều chỉnh công suất điện sinh hoạt.
Của người dân.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Rạch Giá.
Phối hợp với công an phường Vĩnh Bảo.
Bắt quả tang.
Cùng tăng vật.
Ngoài vụ trộm bị bắt quả tang.
Nhu còn thực hiện nhiều vụ cắt trộm dây điện khác.
Ở các huyện, thành phố.
Trong tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng cảnh sát 911.
Công an thành phố Đà Nẵng.
Trong lúc làm nhiệm vụ.
Đã phát hiện một đối tượng.
Có hành vi tàng trữ chất ma túy.
Cụ thể, khi đang làm nhiệm vụ.
Chốt chặn kiểm soát.
Trên đường Hoàng Thị Loan.
lực lượng chín trăm mười một
Đã phát hiện Nguyễn Công Thi.
Quê ở tỉnh Quảng Nam.
Đang cất giấu ba kim tiêm.
Chưa qua sử dụng trong túi quần.
Cùng một gói giấy bạc chứa heroin.
Theo khai nhận.
Thi từ quê ra Đà Nẵng.
tạm trú ở huyện Hòa Vang.
Để làm thợ sơn.
Đang điều trị cai nghiện bằng methadone.
Tuy nhiên, trên đường đi đến điểm uống methadone.
Để cai nghiện.
Thi vẫn ghé mua ma túy để sử dụng.
lực lượng chín trăm mười một
Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã bàn giao Nguyễn Công Thi.
Cho công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Thụ lý theo thẩm quyền.